Một tin vui là bệnh nhân Li Jing, 66 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, một trong hai bệnh nhân đầu tiên bị nhiễm COVID-19 tại Việt Nam.
Đã được xuất viện vào chiều nay sau khi được các bác sĩ tại bệnh viện Chợ Rẫy điều trị khỏi bệnh.
Sau một thời gian điều trị, kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân âm tính với COVID-19, hiện sức khỏe ổn định.
Như vậy, sau 22 ngày cách ly và được các bác sĩ của Bệnh viện Chợ Rẫy tận tâm điều trị, bệnh nhân đã xuất viện trở về cuộc sống đời thường.
Bác sĩ lý giải nguyên nhân ông Ly chậm khỏi bệnh là vì ông có sức đề kháng yếu, trong người lại mang nhiều bệnh lý khác như tim mạch, tiểu đường và ung thư phổi.
Trước đó bệnh nhân này đã được phát hiện nhiễm COVID-19 cùng với người con trai của mình.
Con trai ông cũng đã được điều trị khỏi bệnh và xuất viện cách đây vài ngày.
Đây là sự nỗ lực cố gắng rất đáng được trân trọng của đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy trong tình hình dịch bệnh vẫn còn đang có những diễn biến phức tạp.